Một số khu vực ở Ukraine thân Nga bao gồm vùng Donetsk, Lugansk và Kherson đang tăng cường chuẩn bị cho cuộc trưng cầu ý dân để sáp nhập với Nga.
Tuy nhiên, ngày đề xuất bỏ phiếu chưa được công bố.
Các quan chức do Nga bổ nhiệm ở vùng Kherson cho biết họ đã quyết định tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý về việc sáp nhập với Nga.
Và đã thúc giục Điện Kremlin cho phép điều này càng sớm càng tốt.
Vladimir Saldo, quan chức do Nga bổ nhiệm cho biết, ông hy vọng Kherson sẽ trở thành một phần của Nga, một chủ thể chính thức của một đất nước thống nhất.
Chúng tôi đã vạch ra một lộ trình để tái gia nhập Nga dựa trên kết quả trưng cầu dân ý.
Cá nhân tôi sẽ kêu gọi Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin chấp thuận một cách hợp pháp các kết quả này trong thời gian sớm nhất có thể.
Chắc chắn thủ tục này sẽ không mất nhiều thời.

Trong khi đó, người đứng đầu lực lượng ly khai ở Donetsk, Denis Pushilin, cũng đã kêu gọi lãnh đạo phe ly khai tỉnh Lugansk kết hợp các nỗ lực nhằm chuẩn bị cho một cuộc trưng cầu dân ý về việc gia nhập Nga.
Ukraine hiện chưa bình luận về đề nghị tổ chức trưng cầu dân ý sáp nhập Nga của vùng ly khai Donetsk và Lugansk.
Song trước đó, Kiev đã kiên quyết phản đối kế hoạch trên, đồng thời tuyên bố sẽ giành lại toàn bộ lãnh thổ.